các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Vaccine chiếm 80%. Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Huyền Trang rất vui được đồng hành cùng quý vị các bạn trong chương trình ngày hôm nay.
Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong chương trình.
Còn sau đây là nội dung chi tiết.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Mới đây, nhiều tỉnh thành vẫn ghi nhận số ca nhiễm trong cộng đồng ở mức cao.
Một số địa phương chủ động điều trị F0 tại nhà để giảm áp lực lên hệ thống y tế.
Mặc dù triển khai nhiều biện pháp phòng dịch và đẩy nhanh tiến độ tiêm mũi.
Nhiều địa phương trên cả nước vẫn ghi nhận số ca nhiễm cao.
Khoảng 1 phần 2 là f cộng đồng.
Nhiều địa phương tiếp tục đã siết chặt một số hoạt động trên địa bàn.
Xây dựng thêm kịch bản để ứng phó với diễn biến dịch.
Trong ngày 21 tháng 11, cả nước ghi nhận 9.882 ca f mới.
Tại 57 địa phương, trong đó 5.361 ca trong cộng đồng.
chiếm tỷ lệ hơn năm mươi bốn
Ngày 22 tháng 11, Trung tâm Y tế huyện Quốc Oai.
Hà Nội cho biết, huyện đã cho phong tỏa và dừng sản xuất tạm thời.
Đối với ba công ty trên địa bàn do có 11 công nhân test nhanh dương tính SARS-CoV-2.
Chính quyền huyện Quốc Oai, Hà Nội đã phong tỏa ba công ty OneTech, Vinh Quang, Vietneri.
Sau khi 11 công nhân test nhanh dương tính SARS-CoV-2.
Cụ thể, công ty OneTech test nhanh 8 trường hợp dương tính.
Một người xã Sài Sơn, 7 người đang trọ tại thôn Bùng, xã Phùng Xá, huyện Thạch Thất.
công ty có một trăm năm mươi công nhân trong đó có bốn mươi tám công nhân ở quốc hoa

Công ty Vinh Quang có 694 công nhân, test nhanh 2 trường hợp dương tính.
Ra soát sơ bộ công ty cùng tổ với F là 110 người, 33 người tiếp xúc gần.
Công ty Vietnary ghi nhận một trường hợp test nhanh dương tính.
Cơ quan chức năng xác định 17 trường hợp tiếp xúc gần với f.
Những người này đang tạm thời cách ly chờ kết quả khẳng định của nam công nhân nghi mắc COVID-19.
Hiện cả ba công ty tạm thời phong tỏa, dừng sản xuất.
Trước tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn diễn biến phức tạp.
Trung tâm Y tế huyện Quốc Oai tiếp tục điều tra, ra soát danh sách công nhân công ty.
Thông báo cho các xã thị trấn có công nhân làm tại công ty Onetech, Vinh Quang, Vietnary.
Đến trạm y tế khai báo và lấy mẫu xét nghiệm.
Ngành y tế huyện Quốc Oai đang tiếp tục lấy mẫu các đối tượng ho, sốt.
Và các đối tượng liên quan khác trên địa bàn.
Sau khi tiêm vaccine cho học sinh 15 đến 17 tuổi, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Sẽ lên kế hoạch cho học sinh trở lại trường trong tháng 12.
Ông Phạm Xuân Tiến, Phó Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội cho hay.
Từ ngày 23 tháng 11, Hà Nội bắt đầu tổ chức tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em.
trong độ tuổi từ mười năm mười bảy
Sau khi hoàn thành tiêm cho nhóm tuổi này, thành phố sẽ tiêm cho học sinh.
ở độ tuổi mười hai mười năm
Theo kế hoạch của Sở Y tế, việc tiêm chủng cho học sinh trung học phổ thông.
Và một bộ phận học sinh trung học cơ sở dự kiến hoàn thành trong tuần này.
Tức là đến 28 tháng 11.
Đầu tháng 12, Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội sẽ bàn bạc để xây dựng.
Kế hoạch cho học sinh trở lại trường học trực tiếp.
Nếu tình hình dịch được kiểm soát tốt, nhiều khả năng học sinh có thể đi học trở lại.
Sau ngày 10 tháng 12, ông Tiến nói thêm.
Thành phố đang thực hiện từng bước mở cửa trường học.
Trong ngày 22 tháng 11, các trường trung học cơ sở ở vùng có mức độ dịch cấp 1, cấp 2.
Ở 10 huyện không có ca mắc covid mười chín cộng đồng.
Trong vòng 14 ngày đã đón học sinh đến lớp.
Bảy huyện thị xã còn lại Hoài Đức, Mỹ Đức, Quốc Oai, Thanh Trì, Thường Tín.
Thanh Oai, thị xã Sơn Tây.
đã đón học sinh đến lớp
Đang chuẩn bị các điều kiện để cho học sinh đến trường vào ngày 23 và 24 tháng 11.
Trước đó tại huyện Ba Vì, các trường trung học cơ sở đủ điều kiện.
Đã cho học sinh lớp 9 chuyển sang học trực tiếp.
Như vậy là đến nay, việc mở cửa trường học đã được thực hiện.
Đối với học sinh lớp 9 tại 18 huyện thị xã.
Các khối còn lại và toàn bộ học sinh phổ thông tại các quận.
Vẫn duy trì hình thức học trực tuyến, trẻ mầm non nghỉ học ở nhà.
Sở Y tế tỉnh Bắc Giang vừa có công bố thêm 6.

Trong đó có nhiều trường hợp liên quan đến công ty bao bì An Mỹ.
Tại cụm công nghiệp Nội Hoàng, huyện Yên Dũng.
Được phát hiện qua khám sàng lọc giả soát.
Trước đó, chiều 19 tháng 11, qua xét nghiệm tại một công ty chuyên sản xuất bao bì.
Thuộc cụm công nghiệp Nội Hoàng, cơ quan y tế đã phát hiện 6 trường hợp F.
Đều là công nhân của huyện Yên Dũng.
Đến chiều 20 tháng 11, tại xã Yên Lư phát sinh thêm 2 ca f.
Là con trai và cháu nội của F làm việc tại doanh nghiệp trên.
Xác định chùm ca bệnh này có nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng.
Nên ban chỉ đạo phòng chống dịch huyện Yên Dũng.
Đã triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Với phương châm thực hiện sớm trước một bước và cảnh báo cao hơn một mức.
Qua công tác truy vết, lực lượng chức năng đã xác định có 81 trường hợp F1.
Hơn 300 trường hợp F2.
Trong số này có 29 F1 là cô giáo và học sinh trong một lớp của trường tiểu học Yên Lư.
Do có ca bệnh liên quan đến học sinh nên thời gian tới.
Trước mắt, huyện Yên Dũng đồng ý cho học sinh trường mầm non Yên Lư nghỉ học.
Các trường tiểu học và trung học cơ sở của xã chuyển sang học trực tuyến.
Chủ tịch UBND huyện Yên Dũng đã ban hành quyết định.
Thiết lập vùng phong tỏa cách ly y tế toàn bộ xã Yên Lư.
Địa phương ghi nhận nhiều F liên quan đến ổ dịch nói trên.
Để phòng chống dịch covid mười chín.
Theo đó, kể từ giờ ngày 22 tháng 11 cho đến khi có thông báo mới.
Xã Yên Lư sẽ thực hiện cách ly xã hội.
Đảm bảo nguyên tắc gia đình cách ly với gia đình, thôn cách ly với thôn.
Mọi người dân được yêu cầu ở tại nhà, chỉ ra ngoài trong trường hợp thực sự cần thiết.
Nếu được chính quyền cho phép.
Giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét khi giao tiếp.
Sau 21 giờ không ra khỏi nhà.
Chủ tịch ubnd huyện Yên Dũng cũng yêu cầu các chốt kiểm soát.
Phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn kiểm điểm.
Rút kinh nghiệm trong việc kiểm soát người di chuyển qua chốt vào huyện.
Thực hiện nghiêm việc kiểm tra kết quả xét nghiệm.
Và yêu cầu test nhanh kháng nguyên.
Không có kết quả xét nghiệm theo quy định.
Sở Y tế tỉnh Đắk Lắc vừa báo cáo sơ kết công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trên địa bàn tỉnh Đắk Lắc.
Tỷ lệ người mắc covid mười chín đã tiêm vaccine mũi một và mũi hai.
Chiếm đến 80% trường hợp nhập viện điều trị tại Đắk Lắc.
Trong khi một bộ phận người dân rất chủ quan.
Theo đó, từ ngày 8 tháng 5 đến nay.
Tỉnh Đắk Lắk đã ghi nhận hơn 6.700 trường hợp mắc.
Trường hợp tử vong.
Trong 14 ngày qua, tình hình dịch bệnh trên địa bàn tỉnh.
Đang có diễn biến hết sức phức tạp, khó lường.
Ca mắc phát hiện ngoài cộng đồng trong 3 ngày gần nhất chiếm 86.
Các chùm ca bệnh ngoài cộng đồng không rõ nguồn lây.
Việc truy vết rất khó kiểm soát được nhanh chóng.
Vì lượng người tiếp xúc với nhau rất đông.
Tính đến ngày 19 tháng 11, tỷ lệ người trên 18 tuổi tiêm vaccine mũi 1.
Đạt 89,11%, mũi hai là mười một hai.
Tỉnh cũng đã xây dựng kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Hoàn toàn trong tháng 12 năm 2021 với 198.000 em.
Toàn tỉnh Đắk Lắk hiện có 34 khu vực đang phong tỏa.
Cơ sở cách ly tập trung toàn tỉnh.
Hơn 100 cơ sở cách ly tập trung tại các huyện, chưng dụng trường học.
Các cơ sở y tế, công an, quân đội làm nơi cách ly.
Tỉnh đã thiết lập 7 cơ sở điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Với quy mô 3.722 giường bệnh.
Theo mô hình tháp 3 tầng và dự kiến tăng lên 5.580 giường.
Về năng lực xét nghiệm điều trị toàn tỉnh.
Hiện có 4 máy xét nghiệm RT-PCR tại cơ sở y tế công lập.
Hai máy tại cơ sở y tế ngoài công lập.
Với khả năng xét nghiệm RT-PCR hơn 5.000 mẫu một ngày.
Tỉnh chỉ có 2 máy ECMO, 10 máy thở chức năng cao.
máy thở khác, 15 hfnc, 3 máy lọc máu.
Cũng theo Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk, qua theo dõi tình trạng nhập viện.
Trong thời gian qua, tỷ lệ người mắc covid mười chín đã tiêm mũi 1 và mũi 2.
Chiếm đến 80% trường hợp nhập viện điều trị.
Trong khi đó, hiện nay đang xảy ra.
Tình trạng một số bộ phận người dân chủ quan sau khi tiêm vaccine.
Cho rằng việc tiêm vaccine sẽ không mắc covid mười chín.
Nên việc lây lan trong cộng đồng rất dễ xảy ra.
Vì vậy cần phải tăng cường công tác truyền thông.
Nhằm nâng cao nhận thức cho người dân hơn nữa.
Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk nhận định trong thời gian tới.
Với số ca mắc mới trung bình một ngày từ 130 đến 170 trường hợp.
Dự kiến sẽ đạt đỉnh vào cuối tháng 11 và nửa đầu tháng 12.
Với số ca mắc tích lũy có thể lên đến từ 8 đến 10.000 ca.
Với số lượng ca mắc mới trong một ngày tăng nhanh chóng.
Khiến công tác điều trị phải tăng công suất lên rất nhiều lần.
Tuy nhiên, hiện tại các cơ sở điều trị bệnh nhân vẫn đang còn thiếu.
Nhiều trang thiết bị, vật tư y tế, nhân lực có trình độ cao.
Nên rất dễ chuyển mức độ nặng và nguy kịch của bệnh nhân.
Nếu không được chăm sóc kịp thời.
Từ đó, Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk tiếp tục đề nghị mở rộng cơ sở điều trị.
Hỗ trợ trang thiết bị y tế, vaccine, đào tạo nguồn nhân lực.
Nâng công suất xét nghiệm PCR, hoàn thiện phương pháp điều trị f tại nhà.
Xây dựng trạm y tế lưu động để ứng phó với dịch bệnh COVID-19.
Mới đây, Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk ban hành kế hoạch quản lý và chăm sóc sức khỏe.
Người nhiễm COVID-19 tại nhà nhằm chủ động thực hiện các biện pháp.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, phòng chống dịch hiệu quả.
Đồng thời, giảm tải các trường hợp nhập viện điều trị.
Đối với bệnh nhân không có triệu chứng và triệu chứng bệnh nhẹ.
Theo kế hoạch này, người nhiễm COVID-19 được quản lý, chăm sóc, theo dõi sức khỏe tại nhà.
Là F không có triệu chứng lâm sàng hoặc có triệu chứng lâm sàng ở mức độ nhẹ.
Như là sốt, ho, nghẹt mũi, đau họng, mệt mỏi.
Nhưng không có dấu hiệu của viêm phổi hoặc thiếu oxy.
Không có thở bất thường, nhịp thở nhỏ hơn hoặc bằng 20 lần một phút.
SPO2 lớn hơn bằng 96%, không có thở bất thường như thở rên, khò khè.
Các f điều trị tại nhà phải đáp ứng các tiêu chí.
Chỉ tiêm đủ hai mũi hoặc một.
Mũi vaccine phòng covid mười chín sau mười bốn ngày.
F không có bệnh nền theo quy định của Bộ Y tế, không đang mang thai.
Về cơ sở vật chất, F phải có phòng riêng, cửa sổ thông thoáng, có điện thoại riêng.
Và có các số điện thoại của ngành y tế để liên hệ khi cần thiết.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk giao Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố.
Chủ trì phối hợp với ngành y tế khẩn trương ra soát và thành lập các trạm y tế lưu động.
Tổ chăm sóc người nhiễm và việc đảm bảo oxy y tế cho người nhiễm covid mười chín.
Để thực hiện công tác chăm sóc sức khỏe và phòng chống dịch bệnh cho nhân dân trên địa bàn.
Hiện tp hcm đang ở cấp độ dịch 2.
Riêng tại các quận, huyện và thành phố Thủ Đức có 11 trên 22 địa phương cấp độ 1 vùng xanh.
Và 11 trên 22 địa phương cấp độ 2 vùng vàng, không còn vùng cam.
Ngày 22 tháng 11, theo báo cáo của Sở Y tế tp hcm, tuần lễ từ 12 đến 18 tháng 11 ở bản đồ cấp độ dịch toàn quốc.
Tp hcm thuộc cấp 2 vùng vàng, thuộc mức nguy cơ trung bình, không thay đổi so với tuần trước.
Về cấp độ dịch tại quận huyện và thành phố Thủ Đức có 11 địa phương cấp độ 1.
Gồm quận 1, 4, 6, 7, 8, 11, Bình Thạnh, Tân Bình, Tân Phú, huyện Bình Chánh, Củ Chi.
Và 11 địa phương cấp độ 2 gồm có quận 3, 5, 10, 12, Bình Tân, Gò Vấp, Phú Nhuận, thành phố Thủ Đức, huyện Cần Giờ, Hóc Môn, Nhà Bè.
Từ ngày 12 đến ngày 18 tháng 11, có hai địa phương tăng cấp độ.
Dịch so với tuần trước là quận 5 và Phú Nhuận.
Từ cấp 1 lên cấp 2, 4 địa phương giảm cấp độ dịch.
Gồm quận 11, Bình Thạnh, huyện Củ Chi từ cấp độ 2 xuống cấp độ 1.
Và huyện Cần Giờ từ cấp 3 xuống cấp 2.
Riêng đối với cấp phường xã thị trấn có 150 trên 312 địa phương cấp độ một.
157 trên 312 cấp hai và 5 trên 312 cấp độ ba.
Gồm phường 13, 15 quận 10, xã An Thới Đông, Bình Khánh.
Thuộc huyện Cần Giờ và thị trấn Nhà Bè.
Huyện Nhà Bè.
Trong 24 giờ qua, số người được xác định dương tính SARS-CoV-2.
Ở các tỉnh miền Trung và miền Tây tăng cao.
Trong đó, Thừa Thiên Huế số ca mắc cao kỷ lục với 199 người. Ngày 21.
Tháng 11, Thừa Thiên Huế ghi nhận 119 ca dương tính SARS-CoV-2.
Đây là số ca mắc mới cao nhất ghi nhận trong một ngày cao nhất từ trước đến nay ở tỉnh này.
Trong đó 58 ca cộng đồng, 37 F1 đang cách ly tại nhà.
Một trường hợp đang ở khu cách ly tập trung, khu phong tỏa.
Ba ca phát hiện khi đang tự theo dõi.
Sức khỏe hoặc giám sát y tế tại nhà.
Cần Thơ 897 ca nhiễm SARS cov hai mới.
Trong đó 537 ca cách ly tại nhà.
Ca trong khu cách ly.
Và 275 ca cộng đồng.
Số ca dương tính SARS cov 2 ở Cần Thơ.
Từ ngày 8 tháng 7 đến nay là 17.184 ca.
Điều trị khỏi 9.330 ca.
Tử vong 148 ca.
Đồng Tháp ghi nhận 508 ca dương tính SARS-CoV-2 mới.
Trong đó 178 ca cộng đồng.
Tổng số ca mắc cộng dồn là mười sáu.

Số bệnh nhân covid mười chín xuất viện mười một sáu trăm linh.
Tử vong 244 ca.
Sóc Trăng thêm 486 ca dương tính sars cov hai.
Tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay.
Toàn tỉnh ghi nhận 12.389 ca.
Chữa khỏi 8.269 ca.
Số trường hợp tử vong 76 ca.
Bạc Liêu thêm 356 người nhiễm ncov.
Trong đó 201 ca cộng đồng.
Và 96 ca dưới 18 tuổi.
Tổng số ca mắc cộng dồn là chín.
Tổng số ca điều trị khỏi năm bảy trăm linh ba.
Tử vong 89.
Vĩnh Long ghi nhận 311 người mắc mới.
Trong đó 142 trường hợp cộng đồng.
144 trường hợp là F1 thành F.
Và 25 ca sàng lọc tại cơ sở y tế.
Tỉnh Hà Tĩnh ghi nhận 30 trường hợp dương tính SARS-CoV-2.
trong ngày hai mươi một mười một
Hai ca cộng đồng là một cặp vợ chồng.
Có địa chỉ cư trú tại huyện Hương Khê.
Đều được tiêm hai mũi vaccine.
Đi tàu hỏa từ thành phố Đà Nẵng về Hà Tĩnh.
vào ngày mười mười một
Tính riêng từ ngày 4 tháng 11 đến nay.
Tỉnh Hà Tĩnh phát hiện 328 ca dương tính SARS cov hai.
Trong đó 87 ca trong cộng đồng.
ca trong các khu vực phong tỏa.
Còn lại đều được cách ly trước đó.
Vâng, những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
còn bây giờ xin chào và gặp lại
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo